Chuyển sang một số thông tin về nông nghiệp. Thưa quý vị, như thường lệ tháng 11 hàng năm.
Thời điểm bắt đầu bước vào mùa khô cũng là dịp người dân Kon Tum bước vào vụ thu hoạch sắn.
Nhưng chưa năm nào sắn rớt giá như năm nay nên người dân không mấy mặn mà với công việc thu hoạch.
Tại vùng trọng điểm trồng sắn ở thôn Bình Giang, xã Sa Bình, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Nơi cách nhà máy tinh bột sắn Sa Bình khoảng hơn 1 km.
Sắn được nhà máy thu mua với giá 14.300.000 đồng một tấn sắn củ tươi.
Loại cao nhất tức đạt 30% chữ bột so với năm ngoái, giá sắn giảm 40%.
Nhiều nông dân trồng sắn ở đây cho biết, thực tế sắn của nông dân chỉ đạt ở mức 25 27% độ bột.
Nên giá bán chỉ đạt ở mức hơn 1.200 đồng một kg.
Không chỉ giá thấp, năm nay do nắng hạn nên sản lượng sắn giảm, khi đắt thì dễ bán.
Khi sắn ế, người nông dân phải chịu thiệt đơn thiệt kép vì bị ép đủ đường.
Thì thực tế mà như cái giá cả nó mì nó bập bênh như vậy, nhưng buộc người dân là phải nhổ để thu hoạch lên mà đi trồng cho cái vụ khác.
Tính ra như vậy là nó không đạt, như vậy thì người ta phải tìm một cái phương châm là như đi hái cà phê.
Rồi đi làm những cái công việc khác để cho nó có thêm cái thu nhập.
Chứ nếu tính ra cái mì năm nay thì thực tế ra nói là không đủ cái tiền mà để mà chu cấp cho gia đình.
Với đặc tính là cây dễ trồng.
Ít tốn công sức và chi phí đầu tư thấp nên cây sắn là cây trồng chủ yếu của các hộ nông dân ở Con Tum.
Nếu giá sắn xuống thấp như hiện nay thì nhiều hộ gia đình nông dân ở Con Tum sẽ gặp khó khăn.
Trước tình hình trên thì đối với địa phương khuyến cáo bà con nhân dân là tập trung thu hoạch toàn bộ diện tích mì.
Của vùng bán ngập của lòng hồ thủy điện Gia Ly và Ba La Rong.
Còn đối với tất cả các diện tích mì sắn ở nương rẫy thì là chưa thể thu hoạch được, thì cũng chờ cái giá nó lên.
Và cũng trong thời gian này, địa phương cũng tổ chức vận động nhân dân là liên hệ với các địa bàn có cái diện tích cây cà phê đó.
Tham gia hái cà phê để mà tăng thu nhập, cải thiện đời sống.
Tỉnh Con Tum hiện có trên 50.000 hectare sắn, vượt hơn 10.000 hectare so với kế hoạch đề ra.
Lãnh đạo tỉnh và các ngành chức năng của Kon Tum khuyến cáo người.